Đánh giá cao các giải pháp mà đại biểu đã nêu lên tại hội nghị thực hiện nghị quyết 16 2008 của Chính phủ.
Nhằm bàn giải pháp chống ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thủ tướng nêu rõ thành phố Hà Nội cần coi giải pháp chống ùn tắc giao thông là một nhiệm vụ quan trọng trong 5 năm tới.
Nếu cứ tiếp tục như hiện nay thì trong vòng 5 năm tới, tình trạng ùn tắc giao thông sẽ lên đến đỉnh điểm.
Trong khi đó, hạ tầng giao thông lại không phát triển một cách đồng bộ.
Tại buổi họp có 5 giải pháp được nêu ra, các ý kiến đều cho rằng tinh thần là giãn thành phố ra để các thành phố vệ tinh phát triển.
Nhằm giảm tải giao thông trên địa bàn thành phố, tăng cường phát triển các tuyến xe công cộng và giảm tải ô tô cá nhân trên đường.
Bên cạnh đó phải giảm tải nhập cư vào nội đô, giảm các nhà trung cư cao tầng.
Hiện có nhiều khu nhà lên đến hơn 5 hộ sinh sống. Đây là nguyên nhân chính gây ủn tắc giao thông hiện nay.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi họp, Thủ tướng nhấn mạnh do nhiều yếu tố khác nhau nên tình trạng ùn tắc giao thông đã lên đến 41 điểm nghiêm trọng.
Thủ tướng yêu cầu Hà Nội cần phải có quy hoạch tốt hơn, nhất là các khu nhà cao tầng mà không có quy hoạch giao thông. Chưa xây dựng nhà cao tầng khi phương án giao thông chưa có lối ra. Tôi nói lại đây không phải là một thủ đô phải có khu này cao tầng, khu này vệ tinh, chứ không phải là nhà lít nhít trong khi đất chúng ta rất khó khăn. Nhưng mà chúng ta tập trung ở mật độ cao quá ở trung tâm thì dứt khoát là ùn tắc là điều tất nhiên. Cho nên cái phương án giao thông phải đặt ra.
Trước khi chúng ta quyết định xây dựng một nhà cao tầng nào đó ở vị trí mà chúng ta cho rằng là gọi là điểm nhấn của khu nội đô. Thủ tướng yêu cầu cần có giải pháp về giảm phương tiện cá nhân, cần phải có quy hoạch đô thị chặt chẽ, tăng cường xe công.
Bên cạnh đó cần hoàn thiện thể chế quy hoạch pháp luật, trong đó cần giải quyết quy hoạch một số thành phố vệ tinh theo quy hoạch đã được phê duyệt.
Đô thị thì phải quản lý quy hoạch, quản lý chặt chẽ quy hoạch hệ thống hạ tầng, không chồng lấn, không chồng chéo, không mâu thuẫn.
Thủ tướng yêu cầu cần làm một chương trình tổng thể nhiều năm bằng giải pháp cụ thể và tập trung các nguồn lực để phát triển hạ tầng giao thông nội đô.
Việc xây dựng đường sắt đô thị hoặc tàu điện ngầm, Thủ tướng đồng ý cần phải làm đồng bộ, nhưng trước hết cần chọn tuyến đông người để tránh ùn tắc.
Thủ tướng yêu cầu cần phải xã hội hóa mọi nguồn lực để phát triển giao thông.
Trước mắt trong dịp Tết, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cần phối hợp ngay với Hà Nội để dẹp bỏ ngay tình trạng xe dù bến cóc, giao các tỉnh huyết mạch giao thông ra vào thành phố cần phối hợp để chống ùn tắc.
Ngay sau Tết, Thủ tướng và các phó thủ tướng sẽ làm việc lại về việc này để tiếp theo sẽ là thành phố Hồ Chí Minh và các thành phố khác.